Tại xã Đắc Rinh, trong số 11 thôn làng của xã, hiện chỉ có 3 làng có bí thư tri bộ, đồng thời là thôn trưởng.
Các thôn còn lại, thôn trưởng không phải là đảng viên, vì vậy việc triển khai nghị quyết của chi bộ, của cấp trên và các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước xuống khu dân cư thường chậm trễ vì phải tổ chức thêm một cuộc họp khác để phổ biến.
Chứ như trước đây thì chúng tôi sau khi họp chi bộ lại phải triệu tập họp một lần nữa, triển khai thì nó rất là mất thời gian và chậm.
Nên liên kết thế này thì chúng tôi thấy được nhiều việc, cũng như là qua cái công tác này thì ban quản lý mặt trận của đoàn thể thôn có thể phản ánh trực tiếp với chi bộ.
Các vấn đề nào cần quan tâm hoặc có vấn đề nào cần đề xuất thì chi bộ sẽ nắm bắt được kịp thời nhanh hơn và chi bộ cũng có nhiều ý kiến đề đạt hơn với Đảng ủy.
Việc thực hiện sinh hoạt tri bộ mở rộng không chỉ giúp tri bộ lắng nghe được nhiều ý kiến đóng góp từ khu dân cư, gắn sinh hoạt tri bộ với thực tế đời sống cộng đồng.
Đối với các cán bộ thôn, tuy không phải là đảng viên nhưng khi được mời tham dự sinh hoạt tri bộ đã góp phần nâng cao vai trò, trách nhiệm của bản thân đối với công việc được giao.
Và quan trọng nhất là tạo được sự đồng thuận ở khu dân cư trong việc thực hiện các chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Già làng được là 12 năm nay rồi, mà sinh hoạt của chi bộ hàng tháng một lần theo cái chủ trương chung của đảng ủy, rồi chi bộ tổ chức họp, tôi sẽ báo cáo tình hình của hoạt động của bà con trong thôn là về vấn đề về an ninh chính trị, an toàn xã hội.
Về vấn đề là nảy sinh, mất đoàn kết, mất trong gia đình hoặc là với bạn bè.
Về vấn đề nói xin với nhau nhỏ là chúng tôi tổ chức sinh hoạt là giáo dục.
Và coi như là.
Họp là hòa giải.
Thì qua một thời gian triển khai thực hiện cái việc sinh hoạt chi bộ mở rộng thì cái được nhiều nhất đó là cái việc truyền tải được cái chủ trương chính sách của Đảng một cách kịp thời.
Và nắm bắt được kịp thời các cái tâm tư phản ánh của cán bộ và nhân dân.
Từ đó, chi bộ lãnh đạo thực hiện tốt cái nghị quyết của chi bộ trong vấn đề phát triển kinh tế, xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng và xây dựng cái hệ thống chính trị vững mạnh.
Thông qua cái việc sinh hoạt mở rộng thì Đảng ủy cũng đã thực hiện được cái việc đó là tạo nguồn cán bộ, nhất là cán bộ ở thôn.
Từ đó có cái kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng cho cái lực lượng cán bộ trong thời gian tới.
Từ thực tế mô hình sinh hoạt tri bộ mở rộng ở xã Đắc Rinh cho thấy chất lượng sinh hoạt tri bộ được nâng lên.
Đội ngũ cán bộ, đảng viên có sự chuyển biến tích cực về nhận thức và hành động.
Công việc của tri bộ được triển khai kịp thời, nhiệm vụ chính trị ở khu dân cư được thực hiện một cách chặt chẽ, nhanh chóng.
Để mà nhân rộng mô hình này trong thời gian tới thì trước mắt là chắc tới đây là ban thường vụ cũng sẽ có cái chỉ đạo.
Ban Thường vụ Đảng ủy xã Đắk H'rin là tổ chức đánh giá cụ thể.
Cái việc tổ chức cái mô hình này. Đấy, đánh giá cụ thể, trong đó có đánh giá cái việc mà thuận lợi, khó khăn.
Rồi đánh giá cái việc những kết quả đạt được. Đấy, có nghĩa đem lại những cái vấn đề mà nó đạt được trong triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Và những cái tồn tại hạn chế, sau đó ban thường vụ là sẽ họp, sẽ cho xem xét đánh giá cụ thể.
Nếu được, sẽ thấy nó phù hợp, nó đảm bảo thì sẽ tổ chức nhân rộng ra các cái địa phương khác.
Trong khi nhiều tri bộ cơ sở còn nhiều lúng túng vướng mắc trong việc đổi mới nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Thì mô hình sinh hoạt tri bộ mở rộng ở khu dân cư ở đảng ủy xã Đắc Rinh, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Là một gợi ý để các tri bộ học tập, nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ cơ sở.
Đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống một cách nhanh chóng, đầy đủ và sinh động, phù hợp với thực tế ở cơ sở.